Vâng thưa quý vị, đêm 14 rạng sáng ngày 15 tháng Giêng năm Quý Mão, tức đêm mùng 4 rạng sáng ngày mùng 5 tháng 2 năm 2023.
Tại đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã diễn ra lễ phát lương Đức Thánh Trần.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân và du khách thập phương tham gia buổi lễ phát lương.
Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự và bố trí phương tiện.
Cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là một trong ba ngôi đền lớn của cả nước.
Thờ Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông thế kỷ thứ 13 tại Trần Thương.
Trần Hưng Đạo đã đặt 6 kho lương thực với đội quân thường xuyên canh gác để phục vụ cho cuộc kháng chiến.
Kể từ đó cứ mỗi dịp đầu năm mới.
Vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng Giêng.
Nhân dân nơi đây đều làm lễ phát lương để tưởng nhớ công lao các vị anh hùng đã có công dựng nước, giữ nước.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước chống giặc ngoại xâm của ông cha ta.
Động viên nhân dân bước vào năm mới, hăng say lao động, học tập và công tác.
Năm 2023, đúng 23 giờ, tức giờ Tý, ngày rằm tháng Giêng, lễ dâng hương mở kho lương được diễn.

Nghìn túi lương được phát cho nhân dân và du khách tại các điểm phát lương, khu vực xung quanh đền Trần Thương và miếu thổ thần.
Trong mỗi túi lương gồm 5 loại hạt: đỗ đỏ, đỗ xanh, đậu nành, ngô, thóc nếp cái hoa vàng, thể hiện ước vọng về một cuộc sống no đủ của người dân.
Cũng như mọi năm, các hoạt động diễn ra tại lễ phát lương năm nay được tổ chức trang trọng, đúng nghi lễ truyền thống.
Đồng thời mang đậm nét văn hóa tín ngưỡng kết hợp với văn hóa tâm linh là bản sắc của đền Trần Thương.
trong mỗi túi lương gồm năm loại hạt đỗ đỏ đỗ xanh đậu nành ngô thóc nếp cái hoa vàng thể hiện ước vọng về một cuộc sống no đủ của người dân
Công bố trí ở các chốt, các khu vực, các điểm để làm sao chúng tôi có một cái lễ hội phát lương năm 2023 an toàn tuyệt đối, kể về an ninh trật tự, về phòng chống cháy nổ, về môi trường. Theo ghi nhận của nhóm.
Phóng viên, lễ phát lương năm nay diễn ra vào đúng ngày thứ Bảy nên đã thu hút lượng du khách tới tham dự đông hơn so với mọi năm. Quá rồi. Để đảm bảo an ninh trật tự trong buổi lễ phát lương, từ những ngày trước đó, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Công an huyện Lý Nhân tiến hành khảo sát địa bàn, triển khai kế hoạch phương án như tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông.
Bố trí các bình chữa cháy tại các nơi diễn ra lễ thắp hương, huy động đảm bảo quân số cùng phương tiện.
Bố trí thường trực tại các điểm chốt trong và ngoài khu vực lễ hội, không để tình trạng chen lấn sô đẩy gây mất an ninh trật tự.
Bảo đảm nhân dân đến với lễ hội đều được nhận lương. Đồng thời chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn, kịp thời xử lý các vi phạm về an ninh trật tự.
Năm nào Bác về nhưng càng ngày càng trật tự rất tốt và đảm bảo cho dân và nhân dân đi lại rất an toàn.
Các đường đi các công an bảo vệ rất tốt.
Công an huyện Lý Nhân đã chủ động xây dựng phương án đảm bảo trật tự lễ hội phát lương Thánh Trần năm 2023 từ rất sớm.
Trong đó thì huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ tham gia, thành lập 20 chốt và 13 tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của công an tỉnh trong công việc triển khai đồng bộ các lực lượng biện pháp.
Về đảm bảo các chốt phía trong, phía ngoài đối với khu vực Phát Lương Đức Thánh Trần, đảm bảo du khách đi.
Không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Lễ phát lương đền Trần Thương là nét đẹp văn hóa nhân dịp đầu xuân năm mới.
Đồng thời là dịp để giáo dục truyền thống và khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân các bậc tiền nhân đã có công với dân, với nước.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Các điểm diễn ra lễ phát lương, lực lượng công an Hà Nam đã tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân và du khách thập phương.
Về tham gia buổi lễ.